Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 7, Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ diễn ra tại Vilnius, Litva.
Một trong những thách thức với hội nghị thượng đỉnh NATO lần này là tiến độ tăng quân thường trực tại khu vực sườn phía đông.
Hay kỳ vọng nâng mức chi tiêu quân sự 2% GDP của các quốc gia trở thành một yêu cầu tối thiểu thay vì là mục tiêu hướng tới.
Theo một số nguồn tin, các nhà lãnh đạo NATO dự kiến sẽ phê duyệt một gói Ukraine.
Bao gồm việc thành lập Hội đồng NATO Ukraine, được coi là một sự nâng cấp mối quan hệ của Kiev với liên minh.
Cung cấp cho quốc gia này khả năng tiếp cận lớn hơn với các nguồn lực của NATO.
Trong khi đó, vấn đề chi tiêu quốc phòng dù không mới nhưng ngày càng cấp bách do tác động của cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tại hội nghị, các thành viên dự kiến đưa ra cam kết tham vọng hơn khi xem mức 2% GDP là yêu cầu tối thiểu thay vì mục tiêu hướng đến.
Dù vậy, hiện vẫn chưa có thông tin về thời gian biểu để đạt được mục tiêu mới nói trên.
Hiện chỉ có Ba Lan cam kết.
Chi tiêu quốc phòng trong năm nay sẽ chiếm tới 3,9% GDP, dẫn đầu NATO.
Ngoài ngân sách quốc phòng, các nhà lãnh đạo NATO sẽ thảo luận những kế hoạch phòng thủ mới để phù hợp với bối cảnh địa chiến lược hiện nay.
Đáng chú ý, NATO muốn tối đa 300.000 binh sĩ sẵn sàng được triển khai đến sườn phía đông trong.